Thì sản xuất cái gì? Cùng lắm là mua các linh kiện về lắp ráp của mình chỉ làm cái vỏ thôi, hoặc là chỉ là hoàn thiện cái khâu cuối cùng là lắp ráp vào thôi. Thế thì cái lần này tôi cho rằng cái sự kiện hai chiếc ô tô đi được giới thiệu Paris.
Nó có cả nghĩa đen nghĩa bóng.
Tức là chúng ta đã đi cái ô tô Việt Nam.
Từ Việt Nam.
Ra tận đến tận Paris giới thiệu.
Và thứ hai là thực sự mà nói thì.
Nó cũng đã.
Ở một nghĩa bóng nào đó.
Nó đã giới thiệu một cái nền sản xuất của Việt Nam.
Đủ sức, đủ khả năng, đủ cạnh tranh.
Để vươn ra thị trường với thế giới.
Và tôi cũng rất là kỳ vọng là.
Thì tôi hy vọng là nếu mà.
Những cái mẫu xe đó và những mẫu xe khác.
Nó phù hợp với túi tiền của người dân Việt Nam.
Thì cộng với cái niềm tự hào.
Về sản xuất công nghiệp của Việt Nam.
Thì người dân nó sẵn.
Tôi nghĩ là người dân sẽ sẵn sàng mở lòng.
Và mở hầu bao ra để.
Sở hữu những cái xe.
Và đấy phục vụ người dân.
Phục vụ xã hội.
Tôi nghĩ đấy mới là mục đích chính của một sản phẩm.
Chứ không phải là chuyện đưa ra ngoài.
Để trưng bày.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Lâm.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những phát ngôn ấn tượng trong tuần qua.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ.
Ngày 1 tháng 10.
Liên quan đến vấn đề độc quyền xuất bản sách giáo khoa.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Không chỉ có độc quyền sách giáo khoa.
Thực tế là nhiều trường bằng cách này hay cách khác.
Ép học sinh, phụ huynh mua sách tham khảo.
Để hưởng hoa hồng.
Đây là một trong những biểu hiện rõ của tiêu cực.
Trong giáo dục.
Phó Thủ tướng cho rằng.
Các ý kiến phát biểu chất vấn của một số đại biểu Quốc hội.
Về vấn đề sách giáo khoa.
Trong một số phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội gần đây.
Là xác đáng.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần có văn bản báo cáo giải trình rõ.
Trả lời câu hỏi của báo chí.
Liên quan đến phản ánh tình trạng bảo kê.
Ở chợ Long Biên.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Sơn đã khẳng định.
Vụ việc ở chợ Long Biên là không thể chấp nhận.
Hiện công an thành phố Hà Nội.
Đang vào cuộc tích cực, trách nhiệm.
Với một yêu cầu theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Là khẩn trương xác minh.
Kết luận vụ án để đưa ra xử lý.
Theo quy định của pháp luật một cách tốt nhất.